Vai trò của người đứng đầu, các già làng, trưởng bản, những người có uy tín trong cộng đồng các dân tộc thiểu số luôn được chú trọng, đặc biệt là tại các huyện miền núi, biên giới, miền Tây của Nghệ An.
Họ là những cầu nối giữa cấp ủy chính quyền với người dân, góp phần phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc. Ở bản Vèo 4, xã Phúc Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An, anh Hà Văn Nếp không chỉ là trưởng bản gương mẫu mà còn là người có uy tín trong cộng đồng, đồng bào các.